Khi đã thỏa mãn cơn nghiện, y quay lại hiện trường, dùng bao tải trùm đầu kéo xác nạn nhân dìm xuống mương nước để phi tang.
Sau đó, đối tượng đã bắt xe về tỉnh Điện Biên để lẩn trốn sự truy bắt của lực lượng chức năng. Đối tượng có sự manh động, dùng thủ đoạn sau khi gây án còn phi tang xác nạn nhân để tránh sự phát hiện của cơ quan điều tra. Cái khó khăn đầu tiên ấy mà chúng tôi vừa nói đấy là cái thời gian gây án đã lâu. Đấy, khi chúng tôi phát hiện là đã là 14 ngày. Đâm ra cái công tác thu thập chứng cứ nó cũng gặp rất nhiều khó khăn. Cái thứ hai là cái địa điểm gây án.
Vắng vẻ, ít người qua lại. Nhiều địa phương, tình trạng tội phạm cướp tài sản do người nghiện gây ra đã trở thành một trong những chuyên đề an ninh trật tự nóng bỏng.
Tại xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh, một đối tượng nghiện đã ngang nhiên cướp xe máy của người dân giữa ban ngày.
Khi nạn nhân đang đi làm đồng.
Tuy nhiên, theo lời khai của đối tượng, nạn nhân trước khi bị cướp đã để lộ số tiền mang theo người.
Đây được coi là một trong rất nhiều nguyên nhân khiến các đối tượng tội phạm nảy sinh ý đồ cướp tài sản. Chú bán cho cháu 20.000, cháu bắt xe buýt cháu đi xuống.
Xe để bắt xe khách. Sau bá rút cho bá cho em 25.000, em thấy bá nó còn tiền, em bảo cho cháu lấy thêm lấy trăm là để cháu bắt xe khách luôn, không có xuống đó thì cháu lại cũng phải xin thêm. Thế ba nó không chùa, ba nó xong em biết ngay kiểu gì cũng la nữa, là la hai câu xong bịt mồm phát thì hai ba cháu trượt chân bổ xuống dưới cái ruộng lúa. Các kết quả điều tra xã hội học cho thấy 80% số người nghiện ma túy được hỏi đều trả lời sẽ sẵn sàng làm tất cả mọi việc.
Kể cả phạm tội để có tiền thỏa mãn nhu cầu ma túy.
Khi lên cơn thèm thuốc, họ thậm chí sẵn sàng giết người, cướp của để thỏa mãn nhu cầu như trong những vụ án trên.
Thực tế trên là điều có thể khó chấp nhận đối với một vài người.
Song nó đặt ra những bài toán cần lời giải thuyết phục để kéo giảm tình trạng phạm tội do ma túy trong tương lai.